Dịch COVID-19 vẫn đang diễn biến phức tạp, tác động mạnh mẽ đến hầu hết các lĩnh vực của đời sống kinh tế xã hội.
Nhiều địa phương tiếp tục thực hiện cách ly xã hội theo chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Tại các vùng nông thôn, bà con nông dân vừa thực hiện các biện pháp phòng chống dịch, vừa duy trì công tác sản xuất.
Vẫn làm đất, vẫn trồng và vẫn thu hoạch.
Thế nhưng các thành viên hợp tác xã rau an toàn Quốc Oai đã thay đổi thói quen làm việc lâu nay.
Để đảm bảo an toàn trước dịch covid mười chín.
Nếu trước đây họ cùng nhau làm xong khoảnh này rồi chuyển sang khoảnh khác.
Thì bây giờ mỗi người là một khoảnh đất và luôn giữ khoảng cách để đảm bảo an toàn cho nhau.
Với 7 thành viên, mỗi ngày hợp tác xã này cung cấp ra thị trường hơn nửa tấn rau các loại.
Phục vụ chủ yếu cho thị trường thành phố Hà Nội.
Với cái mùa dịch Covid-19 này thì thực sự ra trang trại vẫn có hoạt động bình thường.
Có mỗi cái phải lên cái phương án để sản xuất làm sao nó phù hợp.
Và mỗi người có một vị trí chứ không trùng nhau.
Khâu sản xuất và đến khâu thu hoạch.
Thì cũng như vậy.
Có nghĩa là nó sẽ khác với thời điểm như bình thường. Bình thường.
Bình thường thì có thể là sẽ dồn người vào một khu vực nào đó.
Nhưng đối với dịch của Covid thì trang trại là dụ cắt từng loại rau một.
Thì là chia nhau ra chứ không tập trung một chỗ.
Cùng với rau, xã Cộng Hòa là địa phương cung cấp một phần rất lớn về thịt gà và gia cầm cho thành phố Hà Nội.
Trên địa bàn xã hiện có gần chục trang trại nuôi gia cầm.
Trong đó 2 phần 3 là trang trại chăn nuôi gà.
Khác với giá thịt lợn, do ảnh hưởng của dịch COVID-19 khiến các trang trại chăn nuôi này gặp không ít khó khăn.
Nhiều trang trại gà đẻ trứng thu không đủ bù chi do lượng tiêu thụ giảm mạnh, kéo theo việc giá trứng bị xuống thấp.
Trong bối cảnh dịch COVID-19 đang diễn biến phức tạp.
Chính quyền địa phương luôn khuyến cáo người dân phải nâng cao ý thức phòng chống dịch bệnh.
Cùng với đó là tiếp tục duy trì các hoạt động sản xuất cần thiết.
Hiện nay trên địa bàn xã Cộng Hòa đã có 1 trường hợp F1 và 49 trường hợp phải cách ly tại nhà.
Chúng tôi đã tuyên truyền đến bà con nhân dân là thực hiện giãn cách xã hội và các biện pháp phòng chống dịch thật tốt.
Ngoài ra thì ban chỉ đạo cũng đã hỗ trợ cho các hộ khó khăn hơn tấn gạo, hơn 2.000 quả trứng và một số lương thực thực phẩm khác nữa.
Trong tình hình hiện nay thì chúng tôi phải kết hợp giữa phòng chống dịch và chỉ đạo sản xuất.
Còn tại huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng.
Thu hoạch lúa đông xuân, bà con nông dân luôn đeo khẩu trang và giữ khoảng cách an toàn theo khuyến cáo của Bộ Y tế.
Nhờ thời tiết tương đối thuận lợi, các loại giống mới đưa vào sản xuất phù hợp khí hậu.
Vụ lúa đông xuân năm nay của bà con dự kiến đạt sản lượng gần gấp đôi so với năm trước.
Mấy năm á thì nước nông thì nói chung nó không đủ, hơn nữa là giống cũng không được.
Nên năm nay là mỗi năm để đổi giống thử cua thử để làm năng suất như thế nào.
Thì nói chung là năm nay là nó đạt kết quả hơn năm ngoái.
Dù phải ứng phó với nhiều khó khăn, thách thức về dịch bệnh, thiên tai.
Nhưng nông nghiệp vẫn được xác định là ngành có lợi thế và kỳ vọng sẽ đạt được mục tiêu kép.
Đó là chống dịch COVID-19 thành công và tiếp tục duy trì sản xuất để đáp ứng nhu cầu lương thực.
Thực phẩm phục vụ người dân trong nước và xuất khẩu.